Trong cuộc chiến chống Covid-19, công nghệ được xem là vũ khí hữu hiệu.
Tại một số quốc gia trên thế giới đã sử dụng thiết bị đeo tay điện tử để kiểm soát việc tự cách ly tại nhà.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Còn tại Việt Nam, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Một nhóm kỹ sư tin học đã nghiên cứu và chế tạo thành công vòng đeo tay.
Cũng như là các phần mềm giúp nâng cao hiệu quả công tác quản lý cách ly.
Một chiếc vòng đeo tay nhỏ gọn có thể chống nước, pin sử dụng trong 30 ngày.
Và giá thành chỉ bằng 1/10 so với các quốc gia khác.
Theo anh Hồ Văn Thản, đơn vị sáng chế ra chiếc vòng định vị giám sát 24 trên 24 giờ cho biết.
Với khả năng định vị chính xác, ứng dụng này sẽ phát huy hiệu quả đặc biệt.
Trong việc quản lý các trường hợp cần phải thực hiện cách ly.
Thì người sử dụng cái vòng đấy mà xa rời cái điện thoại di động thì nó sẽ gửi cảnh báo.
Và người sử dụng cái vòng đấy mà là tháo cái vòng ra thì nó sẽ cảnh báo.
Cũng giống như là khi mà mình.
Cài app di động lên di động, lên smartphone thì mình đi ra khỏi khu cách ly là nó sẽ cảnh báo.
Thì cái đấy rất là tổng thể và rất là triệt để cho người cách ly.
Thậm chí người cách ly muốn phá vòng là cũng mình cảnh báo.
Người đi ra khỏi khu vực cách ly là mình cũng cảnh báo này.
Người cách ly tắt nguồn điện thoại hay là xóa app thì mình cũng cảnh báo này.
Bên cạnh sáng chế ra chiếc vòng giám sát thì đơn vị này còn xây dựng thành công.
Các ứng dụng trên nền tảng công nghệ sử dụng kết nối internet.
Quản lý giám sát theo hệ thống trung tâm hoặc qua app điện thoại.
Sản phẩm được cho là mở ra hướng cách ly những F1 nguy cơ thấp tại nhà.
Thay vì phải đến các cơ sở cách ly tập trung, giúp giảm gánh nặng cho xã hội.
Cũng như giảm nguy cơ lây nhiễm chéo.
Quản lý từng thiết bị truy cập internet.
Cái giải pháp đấy là không cần phải cài đặt phần mềm gì cả.
Vì mỗi cái thiết bị mà truy cập internet nó sẽ có một cái ID.
Và mình luôn luôn giám sát cái hệ thống internet của cái nơi cách ly đấy.
Khi nào mà người cách ly đi ra ngoài là mình phát hiện được ngay.
Khi nào người cách ly đi vào là mình phát hiện được ngay.
Cái hệ thống của chúng tôi là đã xây dựng đặt tập trung tại một điểm.
Và sau đó là sẽ cấp quyền cấp cao cho các cái điểm quản lý cách ly.
Chính vì vậy cho nên là cái việc tổng hợp cũng như là cái việc quản lý.
Nó được thực sự là nó rất là dễ dàng.
Và cán bộ quản lý không nhất thiết là cứ phải có mặt.
Ở các điểm cách ly.
Chúng tôi áp dụng các kỹ thuật như vòng, như là điện thoại.
Các công nghệ smartphone để chúng tôi quản lý như vậy.
Thông qua internet ở bất kỳ nơi nào và tập trung dữ liệu về trung tâm.
Với mong muốn có thể chung tay cùng cả xã hội chống dịch.
Đại diện công ty Enditech cho biết sẵn sàng chia sẻ chuyển giao công nghệ.
Cho các đơn vị có nhu cầu sản xuất hay ứng dụng trong việc giám sát cách ly.
Những ngày hôm nay thì cũng là.
Những kết quả mà bọn mình đã làm IoT cũng giống như là các cái dự án của bên Hàn Quốc.
Thì những sản phẩm này là cũng đúc rút được cái kiến thức bao nhiêu lâu nay.
Nhưng mà với cái hiện tại mà dịch như thế này thì bọn mình cũng rất là muốn.
Cống hiến cho cộng đồng để ngăn chặn dịch Covid.
Nhiều ý kiến cho rằng trước nhu cầu giám sát cách ly tại Việt Nam rất lớn và cấp bách.
Thì việc đưa ra những giải pháp công nghệ số để thực hiện giám sát tự động.
Giảm tải cho các khu cách ly là một việc làm hết sức cần thiết.
Nâng cao năng lực cách ly tại nhà cũng là yếu tố then chốt để xây dựng cuộc sống trong trạng thái bình thường mới.
Khi mà việc cách ly sẽ vẫn là chiến lược hữu hiệu chống đại dịch, chưa thể biến mất một sớm.